Thì gần như ai cũng biết. Họ biết anh không phải vì những gì trong quá khứ, mà chính từ những gì anh đã tạo dựng được hôm nay.
Của một người đàn ông giàu nghị lực trên con đường hoàn lương của mình.
Sinh ra và lớn lên tại một vùng quê nghèo ở huyện Kim Bôi.
Nên cuộc sống của Bùi Văn Thị ngay từ nhỏ đã gặp rất nhiều khó khăn.
Thị đã sớm phải nghỉ học ở nhà phụ giúp gia đình.
Chập chững bước vào đời.
Thị bị muôn vàn cám dỗ lôi kéo.
Ngã rẽ cuộc đời của Bùi Văn Thị vào khoảng đầu năm 2017.
Do một lần bị đám bạn xấu rủ dê, lôi kéo mà Thị đã vi phạm pháp luật.
nếu như thời gian trong trại cải tạo là quãng thời gian khó khăn vì mất tự do
Buồn, không biết nghĩ làm cái kiểu gì. Đấy, nói đến là tôi xúc động. Thương vợ con thật sự luôn đấy, không phải là đây đâu. Nếu như thời gian trong trại cải tạo là quãng thời gian khó khăn vì mất tự do.
Mất quyền công dân.
Thì khi trở về cộng đồng, người lầm lỗi phải đối mặt với nhiều khó khăn hơn hẳn.
Đó là cảm giác mặc cảm, tự ti.
Là những lời dị nghị từ bà con xóm giềng.
Là suy nghĩ mông lung khi không tìm ra hướng cho những chương tiếp theo của cuộc đời mình.
Hồi mới ở trại cải tạo về.
Bùi Văn Thị có đôi lúc rơi vào trạng thái mặc cảm.
Bế tắc bởi sự xa lánh kỳ thị của bạn bè.
Và một số người thân trong dòng họ.
Anh không nhận họ.
Mà trái lại thấy buồn vì mình đã từng lầm lỗi.
Điều đó giúp anh có thêm quyết tâm để làm lại từ đầu. Tôi trở về.